Tổng thống Mỹ Joe Biden hôm qua đã đến Ottawa, bắt đầu chuyến thăm tới Canada.
Nơi ông sẽ gặp gỡ Thủ tướng Justin Trudeau và có bài phát biểu trước quốc hội nước này.
Đây là chuyến thăm chính thức đầu tiên Canada của ông Biden kể từ khi nhậm chức hồi năm 2021.
Trong lịch sử, việc viếng thăm Canada luôn là chuyến công du nước ngoài ưa thích đầu tiên của các tổng thống Mỹ.
Ngoại trừ hai ông Jim Carter và Donald Trump.
Tuy nhiên, đại dịch COVID-19 đã hai lần ngăn cản ông Biden thực hiện chuyến đi này.
Thương mại, di cư, chi tiêu quốc phòng của Canada.
Việc đảm nhận vai trò lãnh đạo một lực lượng quốc tế để khôi phục ổn định ở Haiti.
Là những vấn đề được đặt ra trong chương trình nghị sự của chuyến đi này.
Chuyến thăm lần này cũng đánh giá lại những gì hai bên đã làm.
Quan hệ hai bên đang ở đâu và những gì hai bên cần ưu tiên cho tương lai.